Tại thành phố Cần Thơ, Sở Y tế cũng đã ban hành công văn khẩn đến các đơn vị y tế trên địa bàn.
Để tăng cường kiểm tra khả năng sẵn sàng ứng phó bệnh viêm đường hô hấp cấp do chủng mới của virus corona gây ra.
Cảng hàng không quốc tế Cần Thơ, ngành y tế Cần Thơ đã bố trí máy kiểm soát thân nhiệt đối với các hành khách quốc tế đến Cần Thơ.
Đặc biệt chú ý đến các hành khách đến từ khu vực hoặc quá cảnh qua các khu vực có nguy cơ hoặc đang xảy ra dịch bệnh.
Các địa phương đều đã thành lập khu cách ly, phân công nhân sự sẵn sàng khi phát hiện dịch bệnh.
Riêng đối với Bệnh viện Đa khoa thành phố và Bệnh viện Lao và Bệnh phổi thành phố.
Ban giám đốc đơn vị đã thành lập đội phản ứng nhanh nội viện và ngoại viện để sẵn sàng hỗ trợ bệnh viện tuyến dưới nếu phát hiện ca bệnh.